Một đường dây có dấu hiệu mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy với khối lượng lớn.
Từ huyện Mường Mày, tỉnh Phong Sa Lì, Lào vào Việt Nam.
Vừa bị lực lượng chức năng Điện Biên triệt phá, bắt giữ một đối tượng, thu giữ 30.000 viên ma túy tổng hợp.
Sau một thời gian điều tra xác minh và lập chuyên án đấu tranh, vào sáng ngày 18 tháng 7.
Tại khu vực Cảnh Khậy thuộc địa phận bản Pa Thơm, xã Pa Thơm, huyện Điện Biên.
Bộ đội biên phòng Điện Biên phối hợp với các lực lượng chức năng đã bắt giữ đối tượng Quàng Văn Choi.
Trú tại huyện Mường Mày, tỉnh Phong Sa Lì, Lào.
Tại chỗ, lực lượng chức năng đã thu giữ 30.000 viên ma túy tổng hợp, khoảng 50 g heroin.
Một điện thoại, một côn nhị khúc và nhiều tài liệu liên quan.
Qua quá trình đấu tranh khai thác, Quảng Văn Choi khai nhận được một đối tượng nữ giới trú cùng bản.
Thuê vận chuyển số ma túy trên từ Lào sang Việt Nam giao cho một đối tượng nữ chưa rõ danh tính.
Khi Choi mang ma túy đến địa điểm trên thì bị đội bộ biên phòng phát hiện và bắt giữ.
Với hành vi đó là trộm xe máy để lấy tiền chơi game, đối tượng Trịnh Văn Hoài.
Chú tệ phường Tân Xuyên, thành phố Cà Mau đã bị công an phường 9 thành phố Cà Mau bắt giữ.
Trước đó vào tối ngày 16 tháng 7, Công an phường 9 thành phố Cà Mau, tỉnh Cà Mau nhận được tin báo.
Tại nhà của anh Lê Huỳnh Trí Thiện ở khóm 1 phường 9 xảy ra vụ trộm xe máy.
qua quá trình điều tra công an phường chín tp cm tỉnh cà mau nhận được tin báo
Đã mời đối tượng nghi vấn là Trịnh Văn Hoài đến làm việc.
Tại cơ quan công an, đối tượng Hoài thừa nhận đã thực hiện hành vi trộm cắp xe của anh Thiện.
Sau đó đem cầm và lấy tiền để chơi games.
Lực lượng công an phường 9 đã tiến hành thu hồi tang vật.
Đồng thời bàn giao đối tượng về công an thành phố Cà Mau để xử lý.
Khoảng 19 h 30 phút tối ngày hôm qua, một vụ hỏa hoạn lớn đã xảy ra.
Tại hai ngôi nhà trên đường Quang Trung, thành phố Quảng Ngãi.
Hỏa hoạn bất ngờ kèm theo nhiều tiếng nổ lớn tại cửa hàng kinh doanh dán keo xe.
Địa chỉ 309 đường Quang Trung, thành phố Quảng Ngãi.
Ngay sau đó vụ cháy lan sang số nhà 311 là cửa hàng kính ở bên cạnh.
Nguy hiểm hơn là vụ cháy xảy ra gần điểm bán xăng dầu lớn trên trục đường Quang Trung.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin, lực lượng cảnh sát phòng cháy.
Chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Quảng Ngãi đã huy động 6 xe cứu hỏa.
Cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường tham gia dập lửa.
Lực lượng công an thành phố Quảng Ngãi cũng đã huy động hàng chục cán bộ chiến sĩ tham gia điều tiết giao thông chữa cháy.
Sau hơn 1 giờ đồng hồ, đám cháy cơ bản được dập tắt.
Vụ cháy đã thiêu rụi nhiều tài sản trong nhà.
Nguyên nhân vụ cháy đang được điều tra làm rõ.
Cũng với hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Đối tượng Nguyễn Thị Lan, chú xã Triềng Khương, huyện Sông Mã.
Vừa bị các lực lượng phối hợp tỉnh Sơn La bắt giữ.
Vào trưa ngày 17 tháng 7, các đơn vị gồm Phòng Phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng tỉnh Sơn La.
Đội nghiệp vụ Hải quan Triềng Khương, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Sơn La.
Đoàn đặc nhiệm miền Bắc, Cục Phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng.
Đồng chủ trì phối hợp với đồn biên phòng và công an xã Triềng Khương, công an huyện Sông Mã.
Phá thành công chuyên án bắt quả tang đối tượng Nguyễn Thị Lan, chú xã Triềng Khương.
Về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm 3 bánh heroin, một xe máy, một điện thoại di động.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử hai bị cáo gồm Trần Quốc Tuấn và Trần Đăng Bảo Huy.
Là tài xế xe công nghệ cùng chú tại thành phố Đà Nẵng về tội giết người.
Theo cáo trạng vào tối ngày 25 tháng 2 năm 2021, Tuấn và Huy ngồi nhậu tại một quán trên đường Đống Đa cùng với nhóm bạn.
Đến dạng sáng ngày 26 tháng 2.
Năm 2021, thấy Trần Vũ Hoàng Duy trú tại quận Hải Châu và Phạm Đức Tùng trú tại quận Thanh Khê đang lớn tiếng cãi nhau.
Nên Huy nhắc nhở thì đôi bên xảy ra mâu thuẫn.
Huy đã đá vào người Duy, Tuấn thấy vậy liền cầm vỏ chai bia đập vào đầu của Tùng và đâm trúng ngực khiến Tùng gục tại chỗ.
Còn Huy cũng dùng vỏ chai bia đâm liên tiếp vào Duy. Hậu quả Tùng bị thương tích 24%, Duy bị thương tích 20%.
Tòa nhân dân tp Đà Nẵng đã tuyên phạt Trần Quốc Tuấn 10 năm tù, Trần Đăng Bảo Huy 9 năm tù.
Cùng về tội giết người.
Thông tin về vụ cháu bé 2 tuổi bị bạo hành tại Lâm Đồng.
Trước đó, một bé gái 2 tuổi nhập viện trong tình trạng nguy kịch do chấn thương sọ não và dập phổi nghi là do bị bạo hành.
Vào sáng ngày hôm nay, Công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt tạm giam 2 tháng đối với Huỳnh Thị Thanh Hằng và Vương Ngọc Thảo Vi.
Cùng chú tại thành phố Đà Lạt về tội hành hạ người khác.
Theo kết quả điều tra ban đầu vào tháng 2.
Năm 2022, bé gái được mẹ gửi cho một cô giáo mầm non trú tại thành phố Đà Lạt chăm sóc và cho đi học với giá 7 triệu đồng một tháng.
Đến ngày 25 tháng 6, cô giáo này giao bé cho Vi trông giữ, chăm sóc với tiền công là 2 triệu đồng một tháng.
Trong quá trình trông giữ bé, đối tượng Vi và Hằng đã nhiều lần đánh đập khiến cháu bé nguy kịch phải vào bệnh viện cấp cứu.
Qua chẩn đoán, bé gái bị chấn thương sọ não, dập phổi.
Bệnh viện Nhi Lâm Đồng chuyển ngay bé gái đến Bệnh viện Đa khoa Lâm Đồng để được phẫu thuật cấp cứu.
Tại đây, các bác sĩ thấy trên người cháu bé có nhiều vết bầm tím từ đầu đến chân.
Qua đó xác định các vết thương trên người bé không phải do bị ngã mà có dấu hiệu của bạo hành nên đã trình báo với cơ quan công an.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk đang hoàn tất hồ sơ để chuyển Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp.
Truy tố đối tượng Nguyễn Văn Tùng, trú tại xã Tân Lập, huyện Crong Búc, tỉnh Đắk Lắc về tội giết người.
Theo kết quả điều tra vào ngày
Tháng 6 năm 2017 tại quán nhậu K4 ở phường An Lạc, thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk, tổ chức tiệc tri ân khách hàng.
Cho đến khoảng 21 giờ cùng ngày thì giữa Tùng và một số người trong bàn nhậu đã xảy ra mâu thuẫn.
Tùng đã vào bếp của quán lấy một con dao rồi chém nhiều nhát vào bốn người với tỷ lệ thương tật lần lượt là 18%, 10%, 7% và 2%.
Sau một thời gian tạm đình chỉ vụ án, cho đến nay, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đắk Lắk đã khởi tố phục hồi điều tra.
Và đang củng cố hồ sơ để chuyển truy tố Nguyễn.

Năm 2022, Công an huyện Cẩm Giang, tỉnh Hải Dương đã bắt giữ 6 đối tượng, tất cả đều dưới 18 tuổi, cùng ở huyện Cẩm Giang về tội cướp tài sản.
Tối ngày 11 tháng 1, tại khu vực đường 394 thuộc địa phận xã Cẩm Đông, huyện Cẩm Giàng, nhóm này đã đi xe máy, sử dụng hung khí nguy hiểm, đuổi theo một nam thanh niên.
Sau đó tấn công đánh nạn nhân rồi cướp một điện thoại di động. Nhóm này còn đòi cướp cả xe máy của nạn nhân nhưng không giằng được chìa khóa.
Tối ngày 11 tháng 7, tại địa bàn xã Hồng Phong, huyện Ninh Giang, tỉnh Hải Dương đã xảy ra một vụ án mạng nghiêm trọng.
Nạn nhân là Đặng Văn Huy, sinh năm 2006, vừa học xong lớp 10 của một trường trung học phổ thông trên địa bàn huyện.
Ba đối tượng gây án bị bắt giữ gồm Phạm Quốc Cường.
Năm 2004, Phạm Văn Trang và Nguyễn Thành Long sinh năm 2005, cả ba đều ở xã Đông Xuyên, huyện Ninh Giang.
Cơ quan công an xác định vì Huy tán tỉnh người yêu của Cường nên tối ngày 11 tháng 7, Cường đã rủ Long, Trang đi xe đạp điện đến nhà văn hóa thôn Đồng Hội gặp Huy để đánh, khiến nạn nhân tử vong ngay sau đó.
Theo thống kê, trong 6 tháng gần đây, trên địa bàn tỉnh Hải Dương xảy ra gần 30 vụ với gần 80 trường hợp vi phạm pháp luật liên quan đến người dưới 18 tuổi, tập trung vào các hành vi như gây rối trật tự công cộng, cố ý gây thương tích, trộm cắp tài sản, cướp tài sản.
Trong đó đáng chú ý xảy ra hai vụ giết người.
Đầu tiên là các cháu phải hết sức bình tĩnh để nắm bắt cái vấn đề xem là mâu thuẫn là vấn đề như thế nào.
Qua đó là có thể trao đổi với gia đình hoặc là trao đổi với những người người ta có kinh nghiệm.
Để làm sao có cái đường hướng giải quyết và thông qua các cái gia đình rồi nhà trường rồi các cái đoàn thể tổ chức nhờ những người có uy tín để hòa giải đối với các cái mâu thuẫn của các cháu.
Chứ không để cái tình trạng là tự các cháu là tụ tập theo các cái nhóm bạn bè chơi với nhau để giải quyết mâu thuẫn bằng các cái biện pháp bạo lực.
Mặc dù lực lượng công an đã tăng cường công tác tuyên truyền phòng ngừa sai phạm.
Tuy nhiên, do nhận thức pháp luật còn hạn chế nên vẫn có các trường hợp trong độ tuổi dưới 18 thực hiện các hành vi vi phạm pháp luật.
Các trường hợp này thường bị kích động lôi kéo bởi các phần tử xấu nên cùng nhau tham gia vào các hoạt động vi phạm pháp luật, làm ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự.
Nhất là trong những ngày nghỉ cuối tuần và trong giai đoạn nghỉ hè của học sinh sinh viên.
Vì vậy, việc tăng cường công tác quản lý, giáo dục con em học sinh, sinh viên trong giai đoạn nghỉ hè là vô cùng cần thiết.
Bên cạnh đó, các tổ chức đoàn thể tại địa phương cần phối hợp với các lực lượng chức năng có chuyên môn để đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Giáo dục đạo đức lối sống, ý thức chấp hành pháp luật cho học sinh sinh viên.
Cũng như trang bị các kiến thức kỹ năng về phòng chống bạo lực, kỹ năng xử lý tình huống khi xảy ra các mâu thuẫn.
Vào khoảng 3 giờ sáng ngày hôm nay, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phối hợp với đội cảnh sát quản lý.
Đội cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang và công an phường 6.
Tiến hành kiểm tra khách sạn Hương Tràm có địa chỉ tại số 46/9B, đường Lê Thị Hồng Gấm, phường 6, thành phố Mỹ Tho.
Qua kiểm tra đã phát hiện 8 thanh niên có biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy.
Tiến hành test nhanh, kết quả có 7 người dương tính với chất ma túy.
Ngoài ra, lực lượng chức năng thu giữ nhiều vật dụng như loa, đèn màu, đĩa xứ, thẻ nhựa để phục vụ cho hành vi sử dụng ma túy.
Lực lượng làm nhiệm vụ lập biên bản xử phạt 7 đối tượng về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Đồng thời củng cố hồ sơ xử lý chủ khách sạn Hương Tràm về sai phạm hoạt động kinh doanh để xảy ra hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Trong khi đó tại An Giang, lực lượng liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang vừa phát hiện 3 xe ô tô tải.
Vận chuyển số lượng lớn hàng hóa xuất xứ nước ngoài không rõ nguồn gốc trị giá hơn 1,5 tỷ đồng trên địa bàn huyện biên giới Tri Tôn.
Tại khóm 3, thị trấn Tri Tôn, tổ công tác liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang phối hợp với đội cảnh sát giao thông trật tự công an huyện Tri Tôn.
Phát hiện ba xe ô tô tải có biểu hiện nghi vấn nên đã tiến hành dừng các phương tiện để kiểm tra.
Qua kiểm tra phát hiện hàng chục nghìn sản phẩm hàng hóa không rõ nguồn gốc, tổng trị giá trên 1,5 tỷ đồng.
Tại thời điểm kiểm tra, ba tài xế không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số hàng hóa nói trên.
Tổ công tác đã bàn giao vụ việc cùng với phương tiện và hàng hóa cho công an huyện Tri Tôn, tỉnh An Giang tiếp tục điều tra xác minh và xử lý theo thẩm quyền.
Lại có thêm một vụ cháy trong khu dân cư, tiếp tục cảnh báo nguy cơ cháy nổ từ những sinh hoạt hàng ngày.
Cụ thể vào khoảng 4 giờ 30 phút rạng sáng ngày hôm nay đã xảy ra vụ hỏa hoạn tại một quán ăn trên địa bàn phường 1, thành phố Vĩnh Long.
Và hậu quả là một người phụ nữ bị bỏng.
Vào thời điểm trên, chị Nguyễn Thị Thơ cùng 6 người khác bật bếp ga để nấu ăn.
Tuy nhiên khi bật bếp lên thì có một bình ga bị xì phát cháy.
Lúc này nhiều bình ga kế bên cũng bị lửa bén cháy lan sang nhiều đồ vật khác bên trong quán.
Tiếp nhận tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Vĩnh Long đã điều hai xe chuyên dụng cùng 15 cán bộ chiến sĩ.
Phối hợp với công an thành phố Vĩnh Long và công an phường 1 đến hiện trường.
Qua gần 1 giờ chữa cháy, đám cháy được dập tắt hoàn toàn.
Vụ hỏa hoạn đã làm chị Nguyễn Thị Thơ bị bỏng, hiện được cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Vĩnh Long.